Tại công viên Lưu Hữu Phước, phường An Cư, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vừa diễn ra lễ ra quân năm an toàn giao thông năm 2017.
Nhằm tạo sự đồng thuận đối với xã hội, nâng cao ý thức của người tham gia giao thông, giảm thiểu số vụ tai nạn giao thông.
Ban An toàn giao thông thành phố Cần Thơ sẽ siết chặt công tác quản lý và tăng cường công tác tuyên truyền.
Trong đó tập trung vào chủ đề xây dựng văn hóa giao thông trong thanh thiếu niên.
Với các giải pháp như tập trung xử lý khắc phục các điểm đen về tai nạn giao thông, siết chặt quản lý kinh doanh.
Vận tải kiểm tra tải trọng phương tiện, giải tỏa hành lang an toàn giao thông.
Riêng đối với đường thủy sẽ tăng cường kiểm tra bến đò dọc, bến khách ngang sông, tàu chở khách du lịch.